Ở hai khu vực là Lai Châu và Điện Biên có nơi có mưa rào và rông.
Lúc này cả miền Bắc trời khá rét, khi nhiệt độ ngoài trời ở vùng núi chỉ khoảng từ 12 đến 13 độ.
Thậm chí ở những nơi núi cao như Sìn Hồ, Sapa hay là Bắc Hà, nhiệt độ đang thấp dưới 5 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ là từ 13 đến 14 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn tăng cường xuống với hướng bổ sung tiếp tục lệch về phía đông.
Vì thế ở Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Ở khu vực ven biển và phía nam của vùng đồng bằng còn xảy ra hiện tượng quá mù ra mưa.
Với các tỉnh Lai Châu và Điện Biên, do chịu ảnh hưởng mạnh của hội tụ gió trên cao.
Vì thế sẽ có mưa với lượng từ 1 đến 3 mm.
Mây nhiều, ẩm tăng, trời không nắng.
Vì thế nền nhiệt ngày hôm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc tiếp tục ở mức thấp là từ 16 đến 17 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ từ 17 đến 19 độ.
Khu vực Trung Du và vùng núi sẽ xảy ra rét đậm trở lại.
Khối khí lạnh mới bổ sung chỉ gây tác động yếu tới miền Trung.
Khiến duy trì tình trạng nhiều mây ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Trong ngày hôm nay ở miền Trung, mưa chỉ xảy ra tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi.
Với lượng mưa dưới 3 mm.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở miền Trung có xu hướng giảm nhẹ.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ là từ 17 đến 19 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ từ 20 đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ từ 23 đến 25 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao từ 26 đến 29 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ảnh hưởng của không khí lạnh là không đáng kể.
Vì thế lúc này ở hai khu vực trời đã có nắng.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 32 đến 34 độ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.